Chợ công nghệ và thiết bị Hà Nội, Techmart Hà Nội 2016 đã chính thức khai mạc tối qua tại Hà Nội.
Đây là Techmart đa ngành quy mô quốc gia do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dự lễ khai mạc.
Với tinh thần liên kết cùng hội nhập và phát triển, Techmart Hà Nội 2016 thu hút hơn 400 đơn vị tham gia.
Với hơn 430 gian hàng, giới thiệu chào bán hơn 1.500 công nghệ và thiết bị, giải pháp phần mềm, dịch vụ.
Và sản phẩm khoa học công nghệ, chế biến nông lâm thủy sản, thực phẩm, nông nghiệp cao, giống cây trồng, xử lý môi trường.
Techmart Hà Nội 2016 là nơi tăng cường gắn kết giữa nghiên cứu, đào tạo với sản xuất, kinh doanh.
Xúc tiến thương mại hóa sản phẩm khoa học và công nghệ, đẩy mạnh giao dịch mua bán công nghệ tiên tiến.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, phát huy hội nhập quốc tế về khoa học và công nghệ, phục vụ phát triển nhanh và bền vững kinh tế xã hội.
Chợ công nghệ và thiết bị Hà Nội năm 2016 diễn ra từ ngày 28 tháng 9 đến hết ngày 1 tháng 10 tại Bảo tàng Hà Nội.